Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là tới Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Người dân đang háo hức chuẩn bị đón một cái Tết vui tươi đầm ấm.
Tuy nhiên cũng tại thời điểm này, hàng chục hộ dân ở xã Hữu Thạnh, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đang đứng ngồi không yên vì hàng trăm hecta mía đang đến thời kỳ thu hoạch bị chết trắng.
Theo chân những người dân đến ấp 3B thuộc xã Hữu Thạnh, chúng tôi chạnh lòng khi nhìn thấy những cánh đồng mía khô héo.
Thối rễ, cây trơ trọi, lá vàng hoe.
Theo ông Bùi Văn Hạnh, nông dân ấp 3B cho biết, ông trồng mía đã hơn 30 năm nay.
Mặc dù không dư giả mấy nhưng nhờ có cây mía nên cuộc sống của gia đình ông cũng ổn định hơn trước.
Thế nhưng vào những tháng cuối của năm 2016, nước triều cường lên xuống bất thường so với mọi năm.
Đã làm cho toàn bộ 9 hectare mía của ông bị mất trắng với tổng vốn đầu tư gần 400 triệu đồng.
Năm nay tôi đầu tư trên cái diện tích này là 9 hectare.
Thì chắc có lẽ là trên khoảng cũng gần 500 triệu.
Nhưng mà do lũ lụt với lại mưa nhiều quá, bắt đầu tôi bơm ra không được.
Rồi bắt đầu cái thời gian này thì giờ nó mía nó thất trắng rồi.
Trong vòng năm nay, cái mùa này bây giờ không còn thu hoạch được.
Trên cái vấn đề bây giờ nhờ chính quyền các cấp ở trên đó thì bắt đầu coi xem xét trở lại.
Cứu vãn tình thế cho tụi tôi cải thiện nó lại.
Trường hợp của anh Nguyễn Phúc Toại ở xã Hiệu Thạnh thiệt hại không lớn như gia đình ông Bùi Văn Hạnh.
Nhưng cũng ảnh hưởng lớn đến nguồn thu nhập của gia đình anh vốn chỉ trông chờ vào cây mía.
Trong tổng diện tích 4 hectare mía, anh bị thiệt hại khoảng 60 đến.
Tuy vậy số còn lại bán được năng suất thấp, chỉ đạt 30 đến 40 tấn một hectare.
Năm nay nước ngập lụt hơi nhiều hơn hàng năm.
Thường thường trồng một mẫu mía sản lượng khoảng 100 hoặc 110 tấn.
Nhưng năm nay đốn ra nó chỉ đạt nhất là nó được 30 tấn hoặc 40 tấn.
Không riêng nông dân, các thương lái thu mua mía cũng bị lỗ vốn.
Theo anh Nguyễn Phúc, thương lái, lúc cây mía khoảng 3-4 tháng tuổi.
Anh ước tính mỗi hectare đạt năng suất trung bình 80 tấn và anh đưa người dân 40 triệu đồng một hectare.
Tuy nhiên 2 tháng sau đến mùa thu hoạch, mía bị thất bát hoặc chết.
Nhà vườn bớt 10 triệu nhưng vẫn bị lỗ.
Bên cạnh đó thấy mía không chất lượng nên nhà máy đường ép và hạ giá.
Đó là chưa nói đến công nhân thu hoạch tăng gấp 2 lần.
Toàn xã Hiệu Thạnh có khoảng 300 hectare mía.
Cuối năm 2016, nước lũ kết hợp với triều cường, nông dân trở tay không kịp.
Nước bị ngập sâu dẫn đến mía bị chết đến 70% diện tích.
Kịp nên nước nó bị ngập sâu và kéo dài nên mía nó bị thất giống như là hết cũng như 70%. Thì giờ cái đề nghị cấp trên có thể hỗ trợ cho cái người dân của chúng tôi một chút đỉnh vốn nào đó để cho dân của chúng tôi là để được tái sản xuất.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An.
Sau khi nhận được thông tin về người dân bị thiệt hại về trồng mía.
Ngành nông nghiệp đã khẩn trương thống kê những diện tích bị thiệt hại.
Để đề xuất tỉnh hỗ trợ vốn cho người dân trước Tết Nguyên đán.
Sẽ phối hợp với phòng nông nghiệp huyện.
Với xã là cố gắng là hoàn chỉnh sớm cái hồ sơ đề nghị hỗ trợ.
Để ngành tổng hợp thẩm định để sớm gửi qua Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để được cấp kinh phí cho bà con.
Nếu mà kịp được thì cấp hỗ trợ bà con trước Tết.
Được biết trong năm 2016, trên địa bàn tỉnh Long An.
Xảy ra xâm nhập mặn, hạn, nắng nóng, ngập úng, chiều cường và rông lốc.
Ước tính thiệt hại trên ba trăm.
Tỷ đồng.